Tiếp tục duy trì được tiết trời nắng giáo. Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên sẽ là 28 ba mươi độ và Nam Bộ là 32 cho đến 33 độ. Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 5, đêm nay còn có lúc cấp 6.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ, gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và biển động.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.